Cũng trong ngày hôm nay, tại Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hội đồng xét xử đã tuyên án đối với các bị cáo Phùng Đình Tân, Nguyễn Tấn Trương và Nguyễn Thị Diệu Minh về tội sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Như cáo trạng, vào đầu tháng 12 năm 2012, Phùng Đình Tân cùng với Nguyễn Tấn Chương đã nảy sinh ý định lừa đảo để chiếm đoạt tài sản qua mạng Internet với thủ đoạn đăng tin gian dối trên website www.iphonehot.net, rao bán nhiều mặt hàng điện tử mới 100% chính hãng, có giá rất rẻ so với cùng chủng loại đang bán trên thị trường.
Khi khách hàng đồng ý mua và thanh toán tiền qua tài khoản ngân hàng do Tân và Chương chỉ định, Tân và Chương rút ra chiếm đoạt, sau đó không giao hoặc giao.
Sản phẩm có giá trị thấp, không đúng như cam kết.
Đối với Nguyễn Thị Diệu Minh, mặc dù biết rõ sai phạm của Tân và Chương nhưng vẫn tham gia trong việc quảng cáo, bán hàng, hướng dẫn khách hàng chuyển tiền vào tài khoản nhằm giúp sức cho Tân và Chương chiếm đoạt tiền của bị hại.
Xét thấy đây là hành vi sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của người khác.
Hội đồng xét xử tuyên Phùng Đình Tân 7 năm tù, Nguyễn Tấn Chương 6 năm tù.
Riêng Nguyễn Thị Diệu Minh, do cha bị cáo là người có công với cách mạng, ông và bị cáo Minh cũng là người bị nhiễm chất độc da cam dioxin nên được hưởng án treo 3 năm.